Nhiều năm qua, người dân thôn Bắc Cáp, xã Lương Thành, huyện Nari, tỉnh Bắc Cạn vẫn luôn phải sống trong tình cảnh thiếu điện.
Được nhà nước đầu tư hệ thống điện ba pha, bảo đảm cung ứng điện sinh hoạt cho các hộ dân.
Tuy nhiên đến nay, người dân vẫn chưa một lần nào được sử dụng.
Nhiều năm nay, hàng chục hộ dân địa phương này vẫn phải sử dụng nguồn điện không ổn định kéo từ nơi khác về.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ hành lang an toàn lưới điện.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Từ nguồn vốn 135 của chính phủ, năm 2017, thôn Bắc Cáp, xã Lương Thành, huyện Nari đã được đầu tư xây dựng hệ thống điện ba pha phục vụ sinh hoạt cho các hộ dân.
Thế nhưng gần 3 năm qua, người dân ở đây chưa một lần được sử dụng điện từ hệ thống này.
Những cột điện chắc chắn được xây lên chỉ dùng để trang trí.
Bởi không có điện, bất đắc dĩ, người dân trong thôn phải tự đi kéo điện từ nơi khác về.
Những chiếc cọc tre được người dân dựng lên tạm bỡ như thế này để giữ đường dây điện.
Qua thời gian sử dụng, nhiều đoạn dây đã trùng xuống sát đất, không chỉ tiềm ẩn nguy hiểm mà còn khiến dòng điện dễ suy hao, không ổn định. Không sử dụng được cái gì hết, chỉ mỗi cái tivi còn có lúc còn không được. Bây giờ là nhà chú nhà trên ấy có máy thái chuối mà còn không thái được mà. Nếu mà nhà chú thái chuối thì nhà tôi phải tắt hết điện. Đường dây thì cũng cũ rồi, mục rồi, xong là bây giờ cứ mắc theo cái cột của dây rừng ấy thì.
Hệ thống điện tại thôn Bắc Cáp được xây dựng với tổng mức đầu tư hơn 300 triệu đồng do Ủy ban Nhân dân xã Lương Thành làm chủ đầu tư.
Theo đại diện chính quyền địa phương, công trình đã hoàn thành từ nhiều năm nay và xã cũng đã hoàn tất các thủ tục để chuyển lên cấp trên.
Song do còn vướng mắc một số thủ tục theo quyết định 41 của Thủ tướng Chính phủ, nên đến nay ngành điện cũng chưa thể tiếp nhận và đóng điện phục vụ nhân dân.
Xã cũng phải cùng với phòng kinh tế hạ tầng xong làm hồ sơ đề nghị lên cấp trên, để tiếp tục là cấp trên có ý kiến phản hồi thì là huyện sẽ tỉnh giao cho huyện, huyện sẽ giao cho xã.
Sau đó là để giao cho điện lực quản lý thì sau đó là chỗ lắp đặt vào. Thì hiện nay chỗ này chưa được lắp đặt, cũng báo cáo là như vậy.
Thế cái chỗ này phòng kinh tế với xã cũng đã làm việc và đề nghị tỉnh rồi.
Thôn Bắc Cáp có 23 hộ dân sinh sống. Mặc dù hệ thống giao thông thuận lợi, song hiện nay tỷ lệ hộ nghèo còn cao.
Một phần cũng do chưa có đường điện ổn định. Mặc dù đã được nhà nước quan tâm đầu tư đường điện.
Nhưng nhiều năm người dân chưa thể hưởng lợi từ dự án này là một điều lãng phí.
Thiết nghĩ ngành điện cũng như chính quyền huyện Nari cần nhanh chóng sớm khắc phục những tồn tại còn vướng mắc.
Để người dân sớm được sử dụng điện, phát triển kinh tế địa phương.